Cơ quan điều tra Công an tỉnh Bình Dương vẫn đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy khiến 3 người tử vong tại tiệm cầm đồ Hương Huy Hoàng nằm tại ngã ba Chiêu Liêu, phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Qua khám nghiệm ban đầu, rất nhiều xe máy và tài sản bên trong tiệm cầm đồ rộng khoảng 200 m2 bị lửa thiêu rụi. Cơ quan điều tra tìm thấy 3 thi thể trong phòng ngủ của tiệm cầm đồ.
Danh tính các nạn nhân được xác định là Nguyễn Xuân Hoan, 31 tuổi, chị Đỗ Thị Uyên, 30 tuổi, cùng quê ở Thanh Hóa và cháu Đỗ Việt Anh là con trai của chị Uyên.
Theo cơ quan điều tra, khám nghiệm ban đầu, cơ quan công an nghi Hoan đã giết chết hai mẹ con chị Uyên rồi dùng xăng phóng hỏa tự sát khiến cả ba người tử vong.
Điều này phù hợp với lời kể của nhiều nhân chứng khi vụ cháy xảy ra mà không nghe tiếng la hét của bất cứ ai bên trong, tất cả các cánh cửa đều bị khóa bên trong.
Trước đó khoảng hơn 9 giờ sáng, sau tiếng nổ lớn.
Lửa bốc lên từ tiệm cầm đồ Hương Huy Hoàng. Thấy vậy người dân hô hoán đập cửa gọi những người trong nhà nhưng không ai trả lời.
Mọi người dùng bình chữa cháy và nước phun vào dập lửa nhưng bất thành.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy thành phố Dị An đã huy động 6 xe chữa cháy cùng với 30 cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường, khống chế ngọn lửa.
Khoảng sau hơn 30 phút đám cháy được dập tắt.
Ngoài ra, hai căn kiosk kế bên tiệm cầm đồ cũng bị lửa bén sang khiến nhiều tài sản bị cháy.
Được biết chị Uyên đã ly hôn với người chồng Hàn Quốc, sau đó đưa con trai sống chung với Hoan khoảng vài tháng nay.
Liên quan đến bệnh bạch hầu đang diễn biến phức tạp tại khu vực Tây Nguyên, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hà Nội đã tăng cường các hoạt động giám sát.
Phát hiện sớm các trường hợp mắc bệnh, kịp thời xử lý ổ dịch, khoanh vùng cách ly, thực hiện vệ sinh môi trường, khử khuẩn, không để dịch bệnh lan rộng.
Theo ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố.
Hà Nội cho biết kể từ năm 2002 đến nay, trên địa bàn thành phố chưa có trường hợp nào mắc bệnh bạch hầu.
Để có được kết quả này là do tỷ lệ trẻ em tiêm phòng đủ các mũi, trong đó có vaccine phòng bệnh bạch hầu hàng năm đều đạt tới 95%.
Tuy nhiên, để chủ động phòng chống dịch bệnh bạch hầu, ngoài tăng cường các hoạt động giám sát, phát hiện sớm các trường hợp mắc bệnh.
Kịp thời xử lý ổ dịch, khoanh vùng, cách ly, thực hiện vệ sinh môi trường, khử khuẩn, không để dịch bệnh lan rộng.
Trung tâm cũng đã yêu cầu các trung tâm y tế quận, huyện, thị xã rà soát, thống kê các đối tượng chưa được tiêm vaccine phòng bệnh bạch hầu.
Hoặc tiêm chưa đầy đủ để tổ chức tiêm bổ sung vaccine phòng bệnh bạch hầu, đảm bảo tất cả trẻ được tiêm đủ mũi.
bệnh bạch hầu
Và cũng liên quan đến bệnh bạch hầu thì ngay sau khi phát hiện.
Trên địa bàn xã Bông Krang, huyện Lắc có một ca dương tính với vi khuẩn bạch hầu.
Ngành y tế tỉnh Đắk Lắk đã khẩn trương phối hợp với chính quyền địa phương.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định, quyết tâm không để dịch bệnh lây lan ra diện rộng.
Ca bệnh được phát hiện là bà Hơ Buôn Gie, 52 tuổi, là người dân tộc Mơ Nông.
Trú tại Buôn Diêu, xã Bông Krang, huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắc.
Sau khi phát hiện bệnh nhân có dấu hiệu của bệnh bạch hầu như sốt, đau họng.
Trung tâm Y tế huyện Lắc đã tiến hành gửi mẫu bệnh phẩm lên Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên.
Để xét nghiệm và cho kết quả dương tính với vi khuẩn bạch hầu vào chiều ngày 7 tháng 7.
Ngay sau đó, bệnh nhân đã được cách ly y tế ở trung tâm y tế huyện Lắk. Nghe và nắm bắt tình hình tại Buôn Điêu, xã Bông Krang, huyện Lắk có một ca đang mắc bệnh là bạch hầu. Chúng tôi tuyên truyền vận động cho tất cả các hộ gia đình và trong thời gian này chúng tôi thành lập là cái chốt chặn là có 6 chốt cùng với ban tự quản thôn buôn hướng dẫn trực tiếp cho bà con, không cho bà con tiếp.
Hiện ngành y tế tỉnh Đắk Lắk đã tiến hành cách ly tại nhà với 16 người có tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Ngoài ra, địa phương đang tiến hành lập các chốt chặn giữa các buôn và cửa ngõ ra vào buôn.
Đồng thời thực hiện phun tiêu độc khử trùng tại nhà bệnh nhân cũng như các hộ lân cận và tại các điểm trường trên địa bàn.
Đồng thời tiến hành cho các em học sinh nghỉ học.
Bên cạnh đó, ngành y tế địa phương đã khẩn trương tiến hành cho người dân trên địa bàn uống thuốc và tiêm phòng bạch hầu.
Dự kiến sẽ có gần 700 hộ dân ở Buôn Diêu sẽ được tiêm và uống thuốc phòng bệnh. Chúng tôi cho uống thuốc dự phòng và phun cái nhà xung quanh lân cận là gồm có là 14 cái nhà. Mà hôm nay chúng tôi là tiếp tục điều tra lại là lấy mẫu tiếp theo trong hộ gia đình để gửi lên trên. Và thứ ba là.
Tiêm vaccine phòng bệnh đối với tượng là trong buôn này từ 7 tuổi trở lên. Chúng tôi sẽ lập cái kế hoạch để mà tiêm vaccine bạch hầu uốn ván cho toàn bộ cái người dân ở trong tỉnh và chúng tôi sẽ tiến hành ở tất cả các cái thôn buôn và tập trung chú ý ở các cái vùng lõm về tiêm chủng.
Đến thời điểm này, bệnh bạch hầu đã xuất hiện ở 4 tỉnh Tây Nguyên gồm Đắk Nông, Gia Lai, Kon Tum và Đắk Lắk.
Với hàng chục người mắc bệnh và đã có 3 trường hợp tử vong.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, các địa phương cần nhanh chóng có những biện pháp xử lý triệt để nhằm tránh lây lan ra diện rộng.
Một gia đình ở huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng đã liên tục bị kẻ xấu vào chặt phá vườn cà phê đến 9 lần trong nhiều năm qua.
Vụ việc này cùng với một số vụ việc khác xảy ra trên địa bàn đã gây nhiều hậu quả về kinh tế và vấn đề an ninh trật tự tại địa phương.
Vào chiều ngày 3 tháng 7, gần 200 cây cà phê hơn 2 năm tuổi đang cho trái bói của gia đình anh Vũ Xuân Hải.
Ngụ xã Hòa Ninh, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng đã bị chặt phá không còn khả năng hồi phục.
Điều đáng nói đây là lần thứ 9 vườn cà phê của gia đình Hải bị chặt phá từ năm 2000.
Mỗi lần ít thì từ 50 đến 60 cây, nhiều thì hơn 200 cây. Nhưng đến nay vẫn chưa tìm ra thủ phạm.
Được biết từ đầu năm 2020, ngoài gia đình anh Hải thì trên địa bàn xã Hòa Ninh còn nhiều hộ khác cũng bị kẻ gian chặt phá cà phê và sầu riêng khiến người dân bức xúc lo lắng.
Nghiêm trọng nhất là vào giữa tháng 4 năm 2020, gia đình ông Nguyễn Văn Phạm, ngụ thôn 15 đã bị kẻ xấu đốn hạ gần 120 cây sầu riêng 5 năm tuổi.
Gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng. Lãnh đạo công an huyện Di Linh cùng cán bộ chiến sĩ đã xuống hiện trường xem xét, thu thập thông tin.
Dấu vết và hiện đang tích cực vào cuộc điều tra truy tìm thủ phạm.
Thưa quý vị, việc quản lý người dân của cơ quan công an thông qua thẻ căn cước công dân trong thời gian tới sẽ trở nên đơn giản, nhanh chóng, thuận tiện và hiệu quả hơn.
Đối với người dân, thẻ căn cước cũng giúp tránh được những rườm rà, nhiêu khê có thể mắc phải.
Khi đi làm các thủ tục hành chính. Nhưng đó chưa phải đã hết những ưu điểm khi chuyển đổi sang dùng thẻ căn cước công dân.
Ở tuổi 73 của mình, ông Nguyễn Hữu Minh cho biết đã không ít lần ông gặp phải nhiều phiền hà mỗi khi thực hiện các thủ tục hành chính.
Bởi không phải lúc nào ông cũng có đầy đủ giấy tờ có sẵn bên mình.
Nếu được những tiện ích của thẻ căn cước, ông đã tới đây để chuyển đổi từ sổ hộ khẩu, chứng minh nhân dân sang thẻ căn cước công dân.
Thứ nhất là nó giảm bớt những loại giấy tờ như là sổ hộ khẩu.
Chẳng hạn, giảm được cái thủ tục rồi sao y rồi chứng nhận này kia, mà chỉ đi đâu thì chỉ cần đem cái thẻ này theo thôi.
Và nếu mà mình có việc gì cần đến thủ tục hành chánh thì chỉ việc trình cái thẻ này ra.
Nhất là nếu mình lớn tuổi mà có phải bị bệnh hoạn hay là cấp cứu gì đó thì vô bệnh viện cũng chỉ cần cái thẻ này thôi.
Tôi thấy vậy, mặc dù lớn tuổi nhưng mà vẫn cần.
Chỉ với thẻ nhựa.
Kích thước tương đương các loại thẻ ATM đã thay thế hoàn toàn cho chiếc sổ hộ khẩu và cả chứng minh nhân dân.
Dễ dàng mang theo bên mình, khi cần là sử dụng được ngay mà không cần phải mất thời gian xác minh.
Hồi trước là em đi làm giấy tờ gì cũng phải nhớ mang theo chứng minh nhân dân, mang theo sổ hộ khẩu thì rất là rườm rà.
Sổ hộ khẩu thì tại vì nó cũng hơi lớn, cho nên lúc nào không phải lúc nào em cũng nhớ để mang theo.
Nhưng mà khi mà chuyển qua căn cước rồi, tại vì thẻ nó nhỏ, nó gọn cho nên là em luôn luôn để nó vào trong ví.
Thì chỉ cần cần là lôi ra thôi chứ không cần phải nhớ.
Là phải mang theo, luôn luôn nó ở trong ví em rồi.
Cái việc đổi mới về cái căn cước công dân á, thì mình thấy có lợi cho những người người và mình rất là đồng tình và ủng hộ những cái việc như vậy.
Thống kê nhanh của Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tp hcm.
Trong 7 ngày từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 7 tháng 7, đơn vị đã tiếp nhận 1.773 hồ sơ.
Tương tự trong các tuần trước đó, con số này chỉ đạt 1.427 lượt.
Chúng tôi đang tập trung nhiều cái nhân lực của cái bộ phận cấp căn cước công dân của công an thành phố.
Và cái tổ cấp căn cước công dân của đội quản lý hành chánh công an 24 quận huyện làm ngày thứ bảy và cái sáng chủ nhật để tập trung làm sao đến cuối quý 3 năm 2000.
Là cái lượng cấp căn cước công dân của trên địa bàn công an thành phố phải đạt theo yêu cầu.
Trên địa bàn thành phố thì có khoảng 6 triệu 500 cái người dân có hộ khẩu thường trú.
Và hiện nay chúng tôi cũng đã thực hiện là.
Cấp cái diện phải cấp, ví dụ như là nằm trong độ tuổi phải cấp 14 tuổi trở lên.
Và những người mà đổi từ chứng minh nhân dân 9 số qua 12 số thì chúng tôi đã tiến hành gần được 50%.
Đơn vị này cũng cho biết để hỗ trợ người dân thuận tiện trong cấp đổi thẻ.
Đơn vị sẽ thành lập đoàn công tác đi tới các trường học, bệnh viện để tuyên truyền.
Cũng như làm thủ tục cấp thẻ căn cước công dân cho các em học sinh từ đủ 14 tuổi trở lên, các cán bộ nhân viên, y bác sĩ.
Thưa quý vị, những ngày gần đây, số lượng người dân đưa trẻ đến tiêm chủng tại thành phố Hồ Chí Minh gia tăng.
Một trong những nguyên nhân là do thông tin bệnh bạch hầu xuất hiện tại một số tỉnh thành khiến cho người dân lo lắng.
Ngành y tế cũng đã kêu gọi người dân đưa trẻ đi tiêm chủng đúng lịch.
Đồng thời đưa ra những khuyến cáo kịp thời trong bối cảnh dịch bệnh như hiện nay.
Sau thông tin tỷ lệ tiêm chủng bạch hầu đang thấp hơn 15% so với chỉ tiêu đặt ra của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm.
Theo quan sát của chúng tôi, sáng ngày 8 tháng 7, các trung tâm tiêm chủng đang tiếp nhận lượng người đến tiêm chủng khá đông.
Đặc biệt, nhiều người đến do thông tin bệnh bạch hầu gia tăng trong những ngày gần đây.

Khi mình khám mình thấy hả miệng ra mà thấy trong họng có những cái giả mạc, hay những cái màu trắng xám mà rất là khó tróc.
Và khi người ta phết cái đó ra thì người ta thấy nó dai, nó không có tan trong nước.
Thì tất cả những yếu tố đó thì bắt buộc bác sĩ phải hình dung tới có khả năng bạch hầu.
Thì mình làm xét nghiệm mới biết được. Cho nên để phát hiện sớm là chỉ có hai dấu hiệu đó thôi.
Còn nặng hơn một chút nữa đó thì có thể em bé nó ho nhiều hoặc khàn tiếng.
Còn ngoài ra chúng ta trông đợi bạch hầu sốt cao để mà đi khám bệnh là nó sẽ trễ.
Theo thống kê tại tp hcm, tỷ lệ tiêm chủng bệnh bạch hầu hàng năm đều đạt trên 95%.
Tuy nhiên, thời gian qua, do ảnh hưởng của dịch Covid-19 nên tỷ lệ bao phủ đầy đủ các mũi vaccine cơ bản cho trẻ sơ sinh năm 2019 đã bị chậm khoảng 15% so với tiến độ, ảnh hưởng đến độ bao phủ miễn dịch cộng đồng.
Tiếp theo lịch tiêm bắt buộc, trẻ lớn trên 10 tuổi và người lớn được khuyến cáo tiêm nhắc bạch hầu để được phòng bệnh đúng cách.
Mà gây tử vong, cái lý do mà gây tử vong ở người bệnh.
Không phải là do con vi khuẩn bạch hầu mà là do ngoại độc tố của bạch hầu tiết ra.
Và vì vậy khi chúng ta tiêm vaccine là chúng ta kích thích hệ thống miễn dịch để sản xuất ra những cái giải độc tố.
Có nghĩa là những antitoxin để chống lại cái ngoại độc tố của vi khuẩn bạch hầu.
Vậy thì cái lượng kháng thể này nó sẽ tồn tại trong cơ thể của đứa trẻ hoặc là trong người lớn.
Nó có một thời gian nhất định, vì vậy chúng ta sẽ nên tiêm nhắc.
Thì cái lịch tiêm nhắc hiện nay trong chương trình tiêm chủng ngoài những lịch cơ bản các bạn đã tiêm cho con.
Khi con được 2 tháng tuổi, 3 tháng tuổi, 4 tháng tuổi, 18 tháng bạn có một lịch tiêm nhắc cho đứa trẻ.
Sau đó thì khi trẻ lớn hơn khoảng 4 đến 6 tuổi, bạn có thêm một lịch tiêm nhắc nữa.
Khi con được 11, 12 tuổi, bạn có thêm một lịch tiêm nhắc.
Và người lớn như mình sau đó thì cứ mỗi năm một lần sau mũi tiêm phòng vaccine lần trước.
Thì mỗi 10 năm một lần các bạn cũng nên đi tiêm nhắc vaccine.
Hiện tại, tp hcm có 319 trạm y tế phường xã tiêm vaccine phòng bệnh bạch hầu.
Theo chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia. Bên cạnh đó, hơn 200 cơ sở tiêm vaccine dịch vụ.
Ở tất cả các độ tuổi, đáp ứng nhu cầu tiêm vaccine phòng bệnh bạch hầu.
Chính vì vậy, các bậc cha mẹ không nên tiếp tục trì hoãn việc tiêm chủng.
Để bảo vệ an toàn cho trẻ trong thời điểm dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.